Tại hội nghị sơ kết công tác quý I năm 2019, tổng kết cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đánh giá kết quả triển khai thực hiện nghị định của Chính phủ quy định chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Công an và việc chấp hành pháp luật.
Trong hoạt động điều tra xử lý tội phạm diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng cho rằng cần khẩn trương ban hành khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ.
Công an bốn cấp phù hợp với từng cấp, cán bộ công an phải có phong cách trọng dân.
Gần dân, hiểu dân, học dân và có trách nhiệm với nhân dân.
Đánh giá việc Bộ Công an thực hiện sắp xếp lại tổ chức bộ máy với việc tinh giảm nhiều tổng cục.
Đơn vị cấp cục, phòng, Thủ tướng cho rằng đây là cuộc tái cơ cấu toàn diện, mạnh mẽ.
Và cơ bản thành công của ngành công an, nêu tấm gương về tinh gọn bộ máy.
Trong quá trình sắp xếp lại bộ máy, về cơ bản đều nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ của các cấp, các ngành và của nhân dân, đặc biệt là các thế hệ lãnh đạo, chiến sĩ trong lực.
Công an, đồng thời không làm gián đoạn ảnh hưởng đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Không để khoảng trống, không bị trồng chéo, không để sót nhiệm vụ.
Nâng cao công tác chỉ đạo, lãnh đạo của công an các cấp.
Bên cạnh kết quả đạt được, Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại và đề nghị Bộ Công an cần thẳng thắn nhìn nhận.
Đó chính là tình hình tội phạm và trật tự an toàn xã hội vẫn còn tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Có lúc, có nơi còn tình trạng tội phạm gây bức xúc dư luận.
Tình hình vi phạm pháp luật về môi trường, cháy nổ, an toàn giao thông còn nghiêm trọng.
Thủ tướng cho rằng nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngày càng nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác.
Nâng cao nhận thức, tư duy, trình độ nghiệp vụ, công nghệ, nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của thế lực thù địch.
Làm giảm và tiến tới đẩy lùi các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh và lợi ích quốc gia, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, mở rộng đối tượng và hội nhập quốc tế.
Bên cạnh đó, cần chủ động nắm chắc tình hình quốc tế và trong nước để kịp thời tham mưu cho Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quyết định các chủ trương, biện pháp, giải pháp bảo vệ an ninh, lợi ích quốc gia dân tộc.
Tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, an toàn xã hội, bảo đảm tuyệt đối an toàn các sự kiện quan trọng của đất nước.
Làm tốt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, phải ráo riết trong xử lý thông tin tố giác tội phạm mà người dân báo.
Tập trung làm tốt hơn công tác phòng ngừa, phát hiện, kiên quyết đấu tranh phòng chống tiêu cực, tham nhũng, đẩy nhanh tiến độ điều tra, kết luận các vụ án dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Bảo đảm khách quan, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, không bỏ lọt tội phạm và không làm oan người vô tội.